Đối tượng Nông Thị Quỳnh Lan, trú tại huyện Tràng Định, Lạng Sơn, là kế toán của Ủy ban Nhân dân xã Khánh Long, huyện Tràng Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định khởi tố bắt tạm giam về hành vi tham ô tài sản.
Trong thời gian công tác tại Ủy ban Nhân dân xã Khánh Long, Lan là công chức phụ trách kế toán.
Đã lợi dụng lãnh đạo xã chuyển công tác, tự ý đổi mật khẩu chữ ký số mà không thông báo cho cấp trên biết.
Lập khống chứng tử để tham mô ngân sách của xã tại kho bạc nhà nước.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021, Nông Thị Quỳnh Lan đã thực hiện 28 lần chuyển khoản.
Với tổng số tiền hơn 434 triệu đồng, trong đó số tiền lập chứng tử khống để chuyển khoản chi là trên 260 triệu đồng.
Sau khi trừ 10% tiền hóa đơn, đối tượng đã sử dụng số tiền còn lại để tiêu xài cá nhân.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở và nơi làm việc của Lan, cơ quan điều tra thu giữ hai laptop.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.